Thưa quý vị, Công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với Công an thành phố Bắc Ninh và các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai người bị thương xảy ra vào tối ngày 24 tháng 10.
Vào thời điểm trên, đối tượng Nam đến số nhà 260 đường Nguyễn Gia Thiều cầm dao đâm nhiều nhát vào hai người.
Nam và một nữ khiến hai người này gục ngã tại chỗ. Ngay sau đó, hai người này đã được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an thành phố Bắc Ninh đã phong tỏa hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Và tạm giữ Phan Thanh Hoàng, sinh năm 2003, quê ở xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang để điều tra.
Bước đầu, Công an Bắc Ninh xác định nguyên nhân của vụ án trên là do mâu thuẫn tình cảm giữa Phan Thanh Hoàng.
Với bạn gái bằng tuổi trú tại thành phố Tuyên Quang.
2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam ông Lê Viết Hưng.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã khởi tố, bắt tạm giam các bị can.
Nguyễn Tấn Tài, nguyên giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh thành phố Biên Hòa.
Ông Võ Cao Cường, nguyên Chủ tịch UBND phường Tam Phước, Nguyễn Văn Đức, nguyên Phó Chủ tịch UBND phường Tam Phước.
Nguyễn Anh Thương và Vũ Văn Huy, cán bộ công chức địa chính phường Tam Phước.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Mua bán trái phép gần 200 g ma túy các loại, đối tượng Mùi Hoàng Phúc trú tại phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Cụ thể vào ngày 4 tháng 10, lực lượng tuần tra đã phát hiện Phúc có biểu hiện nghi vấn nên đã theo dõi.
Khi Phúc vừa rẽ vào căn nhà số 30/1D đường Phan Văn Đáng, thấy lực lượng công an, Phúc đã ném một bịch ni lông màu đen ra đường.
Qua kiểm tra, bên trong có gần 126 gram heroin.
Và hơn 50 gram ma túy tổng hợp.
Khám xét nơi ở của Phúc, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bịch ni lông, giấy bạc và nhiều đoạn ống hút đã hàn kín một đầu.
Một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị công an tỉnh Bình Dương triệt xóa.
Tạm giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chân ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày 21 tháng 10, tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà trên đường Nguyễn.
Minh Khai, khu phố 9, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng công an đã phát hiện 5 đối tượng gồm Đặng Thành Trung, Tô Thị Kiều Trinh là hai đối tượng thuê căn nhà trên.
Nguyễn Trường Tôn, Phan Văn Tình và Nguyễn Thanh Hùng đang tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét căn hộ, lực lượng chức năng đã thu giữ 158 viên thuốc lắc, 8 gói ketamin có trọng lượng khoảng 70.
Chiều ngày 24 tháng 10, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ.
Bốn đối tượng bao gồm Hàng Phú Quý, Lưu Thanh Tùng, Nguyễn Trung Tuấn và Quách Tấn Tài để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, băng nhóm này đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Do cần tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, Quý, Tùng, Tuấn và Tài rủ nhau đi tìm người sử dụng tài sản sơ hở để cướp giật.
Các đối tượng phát hiện một đôi nam nữ đang di chuyển trên xe máy ở trên đường.
Quý điều khiển xe áp sát để Tùng giật chiếc túi xách của người phụ nữ đang đeo trên người.
Bên trong có một điện thoại iPhone, một đồng hồ đeo tay, một ví da đen và ba điện thoại và 3 triệu đồng tiền mặt cùng với nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi cướp giật, hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy, còn Tuấn chở Tài chạy phía sau cản không cho nạn nhân đuổi theo và truy hô.
Các đối tượng này luôn thủ sẵn hung khí trong người để tấn công khi nạn nhân chống trả.
Thu thập, tàng trữ, mua bán, trao đổi, công khai hóa đơn trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Nguyễn Viết Quốc, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị khởi tố.
Tại cơ quan công an, đối tượng Quốc khai nhận Quốc đã tìm kiếm và giới thiệu hướng dẫn cho nhiều người cách đăng ký tài khoản ngân hàng.
Sau đó những người này bán lại thông tin tài khoản đó cho Quốc.
Quốc bán lại cho một đối tượng tên là Ca, chưa rõ thân nhân lai lịch để hưởng hoa hồng.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 của năm ngoái cho đến nay, Quốc đã tìm kiếm và mua bán được 29 tài khoản ngân hàng để bán lấy tiền tiêu xài.
Vâng, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khuyến cáo người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, tuyệt đối không thực hiện tiếp tay cho kẻ xấu thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai trái phép thông tin tài khoản ngân hàng vì nguy cơ xảy ra nhiều hệ lụy từ hành vi này mang lại.
Bên cạnh đó thì nếu bị phát hiện sẽ bị xử lý một cách nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Nghệ An, một đường dây mua bán trái phép pháo nổ số lượng lớn vừa bị công an huyện Yên Thành đấu tranh triệt xóa.
Bắt giữ một đối tượng trú tại tỉnh Con Tum, thu giữ 551,8 kg pháo nổ các loại.
Số pháo trên được lực lượng công an thu giữ tại một ngôi nhà do đối tượng Trương Thanh Quý thuê trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Để tránh bị phát hiện, đối tượng Quý đã thay đổi họ tên khi làm thủ tục thuê nhà để cất giữ pháo.
Quá trình giấu số pháo trên, đối tượng đã bịt kín các cửa ra vào, lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Chuyên án này là kết quả của quá trình điều tra mở rộng của công an huyện Yên Thành.
Sau khi bắt giữ một đối tượng trú tại tỉnh Nghệ An đang vận chuyển trái phép 57 kg pháo vào cuối tháng 9 năm 2000.
Đối tượng này khai nhận mua số pháo trên từ Trương Thanh Quý từ Kon Tum về Nghệ An để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin vào tối ngày 23 tháng 10.
Tại ngôi nhà 6 tầng, địa chỉ ở số 5 ngách 1 ngõ 132 Cầu Giấy, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, xảy ra hỏa hoạn.
Đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt sau ít phút, cứu được 11 người mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Vâng, sau sự việc, hình ảnh một trong số 11 người được giải cứu khỏi vụ hỏa hoạn, mặt mũi lấm lem, ôm chặt người lính cứu hỏa khóc nức nở được chia sẻ nhanh chóng trên mạng xã hội.
Cái ôm của nữ nạn nhân như muốn thay cho lời cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã không quản ngại hiểm nguy giải cứu những nạn nhân thoát khỏi cái chết cận kề.
Và sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị câu chuyện của những người lính cứu hỏa có mặt tại hiện trường lúc đó.
Định danh điện tử thì người dân có thể cung cấp thông tin cho các cái đơn vị trên môi trường điện tử và thông tin này đã được cơ quan công an xác thực là chính xác.
Do đó các cái đơn vị tiếp nhận thông tin này hoàn toàn có thể yên tâm, không cần hoặc không cần yêu cầu người dân phải chứng minh lại thông tin này.
Như hiện nay, các cổng dịch vụ công hiện tại khi người dân cung cấp thông tin vẫn phải sao chụp lại các cái giấy tờ và đăng lên trên cổng để thực hiện chứng minh thông tin.
Tuy nhiên là với tài khoản định danh điện tử mà chúng ta đang hướng tới thì người dân sẽ không phải chứng minh các thông tin này nữa.
Chính vì điều này thì sẽ tạo sự thuận lợi rất lớn cho người dân khi thực hiện các cái thủ tục trên môi trường điện tử.
Vậy người dân sẽ được.
Thụ hưởng những lợi ích như thế nào khi sử dụng tài khoản định danh điện tử ở mức độ 2, thưa đồng chí?
Có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 bằng cách đăng nhập vào ứng dụng VNeID và người dân không phải cầm thẻ bảo hiểm y tế để khi khám chữa bệnh nữa.
Ngoài ra, với tài khoản định danh điện tử này thì người dân có thể đăng nhập trực tiếp vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Một số tiện ích nữa trên cái ứng dụng VNeID, người dân có thể thông báo lưu trú.
Khi đi đến các cái điểm lưu trú và người dân có thể thông báo, tin báo các cái phản ánh trật tự an ninh trên cái ứng dụng này.
Vâng, việc sử dụng tài khoản định danh trên môi trường điện tử thì còn gây lo lắng cho người dân về vấn đề bảo mật.
Vậy xin đồng chí cho biết là Bộ Công an đã triển khai công tác này như thế nào và khuyến cáo của Bộ Công an trong việc bảo mật ạ?
Tức là người dân khi muốn đăng ký là phải làm đầy đủ các bước.
Theo yêu cầu của ứng dụng VNeID cũng như phải đến trực tiếp tại cơ quan công an.
Cho nên là cái việc mà các đối tượng giả mạo, tự ý giả mạo, tự ý thực hiện là rất khó khăn để có thể thực hiện được việc này.
Như vậy chúng ta có thể thấy được là tài khoản của người dân được bảo vệ qua ba lớp.
Lớp thứ nhất là lớp mật khẩu của cái thiết bị cá nhân.
Lớp thứ hai là mật khẩu đăng nhập vào ứng dụng VNeID.
Lớp thứ ba là mã barcode trong ứng dụng VNeID.
Ngoài ba lớp này, chúng tôi còn bảo vệ tài khoản của người dân thông qua cái thiết bị cá nhân người dân đã đăng ký.
Cho nên người dân hoàn toàn có thể yên tâm.
Các đối tượng khác không thể lợi dụng để sử dụng tài khoản này của người dân.
Tuy nhiên, người dân cũng phải hiểu, công dân cũng phải hiểu để biết và sử dụng, tránh cung cấp thông tin cho người khác để làm mất thông tin danh tính điện tử, để kẻ xấu lợi dụng thông tin danh tính điện tử này phục vụ các mục đích khác.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.
Có thể thấy là rất nhiều tiện ích được người dân thụ hưởng với tài khoản định danh điện tử.
Nói một cách đơn giản hơn là bây giờ chỉ với một chiếc điện thoại cùng với một tài khoản định danh điện tử mức độ 2 thì công dân sẽ không phải mang theo nhiều loại giấy tờ rườm rà như trước đây.
Và trong thực tế thì nhiều người dân khi được trải nghiệm tài khoản định danh điện tử đã có những đánh giá cụ thể.
Thông qua những cái thông tin từ tổ trưởng tổ.

Thì em biết đến cái tài khoản định danh điện tử này.
Qua một trải nghiệm một thời gian thì em thấy là tích hợp được nhiều cái ứng dụng mà trên đấy có.
Ví dụ như là bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe và giấy đăng ký xe.

Nội dung còn phải viết biên bản, trình bày rất là phức tạp và rất là gây khó khăn cho người dân.
Hiện tại ở nhà thì đã làm được cái chương trình này rất là tiện lợi cho người dân.
Cần một chiếc điện thoại thông minh và có cài ứng dụng VNeID này thì chúng tôi chỉ cần xuất trình cái mã này và vào các cán bộ y tế quét quẹt thẻ cho chúng tôi thì chúng tôi được vào khám và rất là nhanh và tiện.
Trước đây thì khi em đi mua đồ, mua sắm các thứ, em phải mang rất nhiều chứng thư căn cước công dân hay là thẻ ngân hàng các thứ.
Nhưng sau khi được cấp mã định danh này xong, em cảm thấy rất tiện lợi.
Thưa quý vị, nhiều địa phương sẽ miễn học phí năm học 2022-2023 là thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bước vào năm học mới 2022-2023, nhiều tỉnh thành đã hỗ trợ học phí cho học sinh mầm non phổ thông để chia sẻ khó khăn với người dân.
Theo đó, đến hiện tại đã có 8 tỉnh thành quyết định miễn học phí cho học sinh năm học 2022-2023, bao gồm Bắc Ninh, Quảng Ninh, Quảng Bình, Cần Thơ, Đà Nẵng, Hải Phòng, Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Kạn.
Điều này đã khẳng định sự quan tâm, đầu tư rất lớn của nhiều tỉnh thành phố dành cho sự nghiệp giáo dục.
Hướng đến nền giáo dục toàn dân, mọi học sinh đều bình đẳng trong cơ hội tiếp cận với giáo dục một cách tốt nhất.
Vào 8 giờ ngày hôm nay, 25 tháng 10, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ chính thức mở bán vé tàu Tết Quý Mão 2023 tại các cửa vé qua website, tổng đài bán vé và các ứng dụng trên thiết bị di động.
Để thu hút khách đi tàu, ngành đường sắt sẽ áp dụng nhiều phương thức giảm giá.
Các đoàn khách mua vé tập thể được giảm từ 5% đến 14% giá vé khi mua vé có số lượng khách từ 5 người trở lên.
với các công ty du lịch tham gia chương trình kích cầu du lịch với hiệp hội du lịch các tỉnh thành phố có ký thỏa thuận kích cầu với công ty cổ phần vận tài đường sắt sài gòn trong năm hai nghìn hai mươi hai được giảm từ mười năm đến bốn mươi giá vé áp dụng cho tập thể kích cầu mua vé đi tàu từ mười người đến một trăm linh người

Theo quyết định công bố ngày 24 tháng 10, các huyện Đông Anh, Gia Lâm, Thanh Trì, Hoài Đức, Đan Phượng vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ủy quyền lập đề án thành lập quận phường trực thuộc.
Thời hạn Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ủy quyền cho các huyện trên lập đề án lên quận là từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Trong năm huyện định hướng lên quận, Đông Anh có quy mô lớn nhất, tiếp đến là Gia Lâm.
Vì thế thành phố sẽ hỗ trợ và quyết tâm đưa hai huyện Đông Anh và Gia Lâm lên quận vào năm 2025.
Cũng theo chương trình dự kiến của thành phố, trong giai đoạn 2026-2030, ba huyện sẽ lên quận tiếp theo gồm Thanh Oai, Thường Tín và Mê Linh.